Ngay sau khi dịch COVID-19 được kiểm soát, tỉnh Hà Nam đã triển khai nhiều giải pháp kích cầu du lịch.
Thông qua các hoạt động văn hóa thể thao nhằm thực hiện mục tiêu kép vừa phát triển kinh tế, vừa phòng chống dịch.
Tỉnh Hà Nam xây dựng tiêu chí du lịch an toàn trong ba lĩnh vực: lưu trú, khu điểm du lịch và lữ hành.
Các doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực du lịch được phát động tham gia chương trình đăng ký điểm du lịch an toàn.
Trang bị các phương án phòng chống dịch COVID-19 mang lại sự an tâm cho du khách.
Cái lý do mà bọn mình chọn cái địa điểm Tam Trúc này là bởi vì đây nó là một cái điểm du lịch tâm linh có thể nói là rất là hoành tráng.
Rất là mới mẻ và đặc biệt là quang cảnh rất là đẹp, dịch vụ rất là tốt.
Cùng với đó, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Hà Nam thực hiện chương trình kích cầu du lịch nội địa.
Kêu gọi các đơn vị địa phương thực hiện, ưu tiên tham gia liên kết phát triển du lịch với các tỉnh, thành phố lân cận như Hà Nội, Ninh Bình.
Chúng tôi cũng đã chủ động.
Triển khai và một số cái nhiệm vụ và giải pháp.
Thứ nhất là cũng phối hợp với Tổng cục Du lịch và các tỉnh bạn như là tỉnh Ninh Bình.
Cũng tổ chức các hội nghị về xúc tiến du lịch.
Thứ hai nữa là cũng tham mưu để đăng cai tổ chức các hoạt động về văn hóa thể thao du lịch trên địa bàn.
Tỉnh Hà Nam đã lập danh sách các doanh nghiệp đạt tiêu chí an toàn để cập nhật trên website, cổng thông tin du lịch.
Ứng dụng du lịch thông minh tỉnh Hà.
Nam và website du lịch Hà Nam, công bố trên các poster dọc các tuyến đường chính để du khách dễ dàng tiếp cận thông tin.
Đồng thời chỉ đạo các địa phương, ngành chức năng tăng cường phối hợp liên kết giữa các doanh nghiệp.
Cơ sở kinh doanh du lịch của tỉnh với các tỉnh, thành phố bạn để thực hiện hiệu quả chương trình Người Việt Nam đi du lịch Việt Nam.